Việt Nam gia nhập ASEAN.
Để chuẩn bị cho nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN, Việt Nam đang tích cực trao đổi nội bộ cũng như tham vấn các nước ASEAN và các đối tác để xây dựng chủ đề, các ưu tiên và sáng kiến cho năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Theo đó, chủ đề và các ưu tiên của năm Chủ tịch ASEAN 2020 sẽ bảo đảm nhất quán với các ưu tiên ASEAN trong giai đoạn hiện nay.
Đồng thời, tiếp nối ưu tiên của các năm chủ tịch trước, tập trung vào thúc đẩy gắn kết nội khối và khả năng thích ứng của ASEAN trước những biến động của thời cuộc.
Hôm nay tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, các đại biểu thảo luận tại hội trường về công tác phòng ngừa, chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án, công tác phòng chống tham nhũng năm 2019.
Buổi sáng, Quốc hội làm việc tại hội trường tiếp tục thảo luận về các báo cáo công tác của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, công tác phòng ngừa, chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án, công tác phòng chống tham nhũng năm 2000. Những tồn tại yếu kém lãng phí trong công tác.
Buổi chiều, Quốc hội nghe chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội Phan Thanh Bình trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật thư viện.

Sở Công Thương Tp Hcm vừa ban hành kế hoạch số 6964 về kế hoạch cung ứng các mặt hàng lương thực, thực phẩm thiết yếu Tết Canh Tý 2020 trên địa bàn Tp Hcm.
Theo đó, hàng hóa thiết yếu chuẩn bị tăng từ 14,6% đến 17,3% so với mức thành phố giao và tăng 21% đến 28% so với kết quả thực hiện Tết Kỷ Hợi năm 2019.
Tổng giá trị các mặt hàng doanh nghiệp chuẩn bị sản xuất, dự trữ cung ứng cho 2 tháng Tết.
Là 19.027,3 tỷ đồng, tăng 602,5 tỷ đồng, tức 3,27% so với nguồn vốn chuẩn bị Tết năm 2019.
Giá trị hàng hóa chuẩn bị nguồn hàng bình ổn thị trường là 7.244,9 tỷ đồng.
Nhiều nhóm hàng chuẩn bị lượng lớn, chi phối từ 20% đến 53,2% nhu cầu thị trường.
Như thịt da cầm chiếm 53,2%, trứng da cầm chiếm 48,6%, thực phẩm chế biến chiếm 28,1%, thịt gia súc chiếm 21%.
Dầu ăn hai mươi bảy.
Gạo chiếm ba mươi một.
Qua khảo sát thị trường, kiểm tra doanh nghiệp về khả năng cung ứng nguồn hàng chuẩn bị Tết.
Dự báo giá cả hàng hóa thiết yếu phục vụ nhu cầu mua sắm Tết sẽ ổn định.
Khó xảy ra tình trạng biến động về giá.
Hà Nội là một trong những địa phương đi đầu cả nước trong việc chăm sóc người có công.
Với mục tiêu phấn đấu nâng cao đời sống của người có công ngày một tốt hơn.
Cùng với việc thực hiện các chính sách đã được ban hành.
Hà Nội luôn có những đột phá trong chính sách và thực hiện công tác chăm sóc người có công với cách mạng.
Trung tâm nuôi dưỡng và điều dưỡng người có công số 2 thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội.
Đang nuôi dưỡng 49 người có công.
Trong đó diện đối tượng được nuôi dưỡng chủ yếu là bà mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân liệt sĩ.
Người có công, có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và con liệt sĩ bị mồ côi, tàn tật.
Năm 2019, đơn vị thực hiện công tác tiếp nhận và điều dưỡng cho gần 2.000 lượt người có công. Đã được vào đến đây rồi thì coi như.
năm hai nghìn mười chín đơn vị thực hiện công tác tiếp nhận và điều dưỡng cho gần hai lượt người có công
Giáo dục và nâng cao chất lượng chăm sóc phục vụ người có công đến nuôi dưỡng và điều dưỡng.
Và coi đối tượng như người thân của chính mình và gia đình.
Tại đây, người có công không chỉ được chăm sóc tận tình từ bữa cơm tới giấc ngủ.
Mà còn được thăm khám và điều trị bệnh hàng ngày, mang đến sự yên tâm cho người có công.
Hà Nội luôn chủ động tham mưu, thực hiện những chính sách đối với người có công.
Đồng thời đưa ra những chính sách riêng có của Hà Nội dành riêng cho những người có công với cách mạng.
Trình Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tháo gỡ những vướng mắc chính sách đó.
Thành phố ban hành nghị quyết về các đặc thù riêng của thành phố.
Người có công với cách mạng 80 tuổi trở lên thì theo quy định trung ương điều dưỡng 2 năm một lần.
Thì thành phố Hà Nội tổ chức tiến hành điều dưỡng vào năm Trung ương không tiến hành điều dưỡng.
Tức là một năm Trung ương, một năm Hà Nội. Đối tượng này được một năm một lần.
Quy định 408 về giải quyết hồ sơ tồn đọng người có công, phải nói rằng cái nội dung này rất quan trọng.
Các tỉnh thành phố trong đó có Hà Nội là căn cứ cái quy định này.
Các quy trình này, các bước này để tiến hành triển khai thực hiện.
Và những cái hồ sơ tồn đọng trước đây đấy mà đã có hồ sơ đấy.
Thì đã được gửi lên Bộ Lao động Thương binh Xã hội và các địa phương đã làm đúng quy trình.
Không chỉ chăm sóc trực tiếp cho người có công mà Hà Nội còn có các trung tâm chăm sóc thân nhân.
Thế hệ con của người có công, phát thẻ xe buýt miễn phí cho người có công.
Và hỗ trợ nhà ở cho người có công.
Đó là những hành động thiết thực góp phần xoa dịu những mất mát.
Để người có công ngày càng có cuộc sống tốt đẹp hơn.

Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Mưa lớn sẽ xảy ra tại các tỉnh Trung Bộ từ ngày bốn tháng 11.
Do ảnh hưởng từ vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
gây ra mưa lớn và có diễn biến phức tạp tại khu vực này.
Chính vì vậy, để bảo đảm an toàn cho các công trình thủy lợi và giảm thiểu thiệt hại.
Tổng cục Thủy lợi yêu cầu các tỉnh, thành phố nằm trong khu vực ảnh hưởng.
Ra soát lại hiện trạng các công trình thủy lợi.
Lưu ý những điểm trọng yếu để có biện pháp xử lý kịp thời khi sự cố xảy ra.
Tiếp tục theo dõi các thông tin thời tiết nhằm chủ động triển khai các phương pháp phòng chống.
Khắc phục hậu quả do mưa lớn gây ra.
Để giải quyết bài toán thiếu nước do nhiễm mặn vào mùa khô, ngập úng cục bộ vào mùa mưa.
Mới đây, công ty tư vấn Subana Jurong, đơn vị tư vấn đồ án điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Đà Nẵng.
Đã đề xuất ý tưởng xây dựng Đà Nẵng trở thành thành phố nghìn hồ đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Cụ thể, đối với những dự án có tổng diện tích xây dựng lớn, các đơn vị chủ đầu tư cần trích 10%
Tổng diện tích dự án để thiết kế cảnh quan mặt nước.
Về mùa mưa, hệ thống hồ được xây dựng có nhiệm vụ tích nước, giảm thiểu tình trạng ngập úng đô thị cục bộ.
Hệ thống nghìn hồ cũng là nguồn nước thô dự trữ để bảo đảm nước sinh hoạt ổn định cho người dân vào mùa khô.
Đồng thời đây là điểm nhấn tạo nét cảnh quan và điều hòa không khí cho thành phố, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đơn vị tư vấn cũng yêu cầu thành phố khi thực hiện cần có chiến lược quản lý vận hành tổng thể liên hồ.
Để tránh nước tủ động, đảm bảo vệ sinh môi trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Bùi Đức Thái sinh năm 1986, trú tại phường Đa Phúc, quận Kinh Dương, thành phố Hải Phòng.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra từ tháng 3 đến tháng 7 năm 2019, tại địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đối tượng Bùi Đức Thái đã thông qua 36 giao dịch dân sự với 14 cá nhân cho vay tổng số tiền hơn 360 triệu đồng.
Với mức lãi suất từ 114% đến 536% một năm.
Tổng số tiền lãi đã thu là 68 triệu
Trong đó tiền lãi vượt quá từ 5,7 đến 26,8 lần mức lãi suất cao nhất trong Bộ luật Dân sự 2015 quy định.
Như vậy số tiền thu lợi bất chính gần 63 triệu đồng.
Với những căn cứ tài liệu thu thập được trong quá trình điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Bùi Đức Thái về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, quy định tại khoản 1, điều 201 Bộ luật hình sự.
Vào hồi 6 giờ 30 phút ngày bốn tháng 11.
Tại khu vực thôn Lục.
Phủ, xã Bắc Sơn, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Tổ tuần tra kiểm soát đồn biên phòng Bắc Sơn đã phát hiện và bắt giữ 1,2 tấn cá khoai đông lạnh nhập lậu có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Tại thời điểm phát hiện, một số đối tượng đang tập kết các thùng xốp ở khu vực bờ sông biên giới.
Khi phát hiện lực lượng biên phòng, các đối tượng vứt bỏ lại các thùng xốp bỏ chạy về phía Trung Quốc.
Tổ tuần tra tổ chức truy đuổi nhưng không bắt được đối tượng, tiến hành kiểm tra bên trong các thùng xốp.
Có chứa cá khoai đông lạnh với tổng trọng lượng là trên 1,2 tấn, trong đó khoảng 800 kg cá đã giã đông.
Kg cá đã bốc mùi hôi thối, không bảo đảm vệ sinh thú y, vệ sinh an toàn thực phẩm và sức khỏe cho người tiêu dùng.
Hiện đồn biên phòng Bắc Sơn đã tạm giữ tăng vật, hoàn chỉnh hồ sơ và phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành tiêu hủy số cá trên.
Ngày 4 tháng 11 tại xã Quảng Thạch, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra một vụ tai nạn lao động khiến cho một người thiệt mạng và một người bị thương.
Theo đó, vào khoảng 8 giờ sáng ngày 4 tháng 11, tường rào của một hộ gia đình đã đổ sập trúng hai công nhân đang thi công tuyến mương thoát nước qua địa bàn xã Quảng Thạch, huyện Quảng Xương.
Một người tử vong tại chỗ là ông Lê Đình Hường, sinh năm 1956, thường trú tại xã Quảng Lưu, huyện Quảng Sương.
Còn ông Nguyễn Ngọc Phúc, thường trú tại xã Quảng Hải, huyện Quảng Sương bị thương nặng, hiện đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Quảng Sương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa đã có mặt tại hiện trường, điều tra làm rõ vụ sập tường trên.
Thưa quý vị và các bạn, tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9 về tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Khu vực hợp tác xã đóng góp vào GDP của cả nước có xu hướng giảm trung bình khoảng 4% một năm.
Một loại hình kinh tế có ý nghĩa quan trọng với sự ổn định và phát triển của khu vực nông thôn đang có những dấu hiệu chững lại.
Thậm chí là bộc độ tàn dư của mô hình kinh tế kiểu cũ, lạc hậu, manh mún, chưa phù hợp với nhu cầu phát triển của xã hội.
15 năm là chặng đường khá dài, đủ để nhận thức được hợp tác xã kiểu mới phải làm gì để phát triển kinh tế ở nông thôn.
Anh Trần Sĩ Hùng ở Đan Phượng khởi nghiệp trồng nấm từ năm 2014, đầu tư tiền tỷ nhưng bị mất trắng chỉ sau 3-4 năm chập chững làm kinh doanh. Từ thị trường này rồi từ kỹ thuật này, cho nên là nó gặp nhiều khó khăn. Bước.
Đầu và cũng chưa nhận định rõ được cái việc mà mình nhận định thấy hết được những cái khó khăn của nó. Đó chính là lý do khi mình nhận định không chưa rõ được ấy, thì nó sẽ dẫn đến là.
Thiếu vốn, sản xuất manh mún nhỏ lẻ, quy trình không chuyên nghiệp, không tìm được đầu ra.
Làm ra sản phẩm mà mình cần, chứ không phải là sản phẩm mà thị trường cần.
Suốt một thời gian dài, hợp tác xã ở nhiều địa phương đi trong bế tắc như thế.
2017 thì bắt đầu có cái phong trào là đi xuất khẩu lao động này, rồi là đi các công ty ấy.
Thì bắt đầu chị em cũng nhen nhóm ra ngoài, thế là đi công ty thì thu nhập tháng 7-8 triệu.
Với lại trồng rau thì lại khó, thị trường thì hẹp, đấy, và phát triển thêm cái ngành nghề khác thì lại không có vốn.
Thế nào hợp tác xã kiểu mới kiểu cũ cũng nhiều người không biết.
Bây giờ cứ nghĩ.
Nghĩ là nó là mô hình kinh tế này như ngày xưa. Người dân người ta thấy người ta không mặn mà.
Cái này là một tổ chức tự nguyện mà. Có nơi thì áp đặt hành chính thì cũng không thành công.
Mà địa phương nào mà buông lỏng thì lại càng là bết bát.
Hợp tác xã kiểu mới phải vận hành theo cơ chế thị trường chứ không còn là hợp tác xã của giai đoạn cách đây 15 năm.
Chính vì vậy, hệ thống pháp lý cũng phải được rà soát lại những điểm chưa phù.
Hợp với tình hình mới, tạo thuận lợi cho người dân trong quá trình triển khai thực hiện.
Yêu cầu phát triển hợp tác xã, kinh tế hợp tác và hợp tác xã trong giai đoạn mới.
Cần phải có những cái bước phát triển mạnh mẽ hơn.
Cho nên chính vì vậy mà lần này cái tổng kết cũng đặt đến vấn đề là rà soát.
Những cái được và những cái hạn chế bất cập của luật cũng như những văn bản quy phạm pháp luật.
Có liên quan đến cái luật này.
Hợp tác xã kiểu mới là đoàn kết tập thể, không phải là mạnh ai nấy làm.
Sau 15 năm, nhiều hợp tác xã phải giải thể, cơ quan quản lý và người nông dân phải nhận thức lại.
Hướng đến một nền sản xuất nông nghiệp chuyên nghiệp.
Sẽ không thể tiếp diễn những cảnh giải cứu nông sản hay nông sản ùn ứ ở cửa khẩu.
Chỉ vì thiếu tem nhãn xuất xứ.
Tại diễn đàn tổng kết 15 năm kinh tế tập thể.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Đã nhấn mạnh, làm kinh tế không phải chỉ dựa vào chính sách.
Mà cần có sự nỗ lực, dám nghĩ, dám làm của các thành viên.
Chính vì vậy, những năm gần đây, sự tham gia của doanh nghiệp trong mối liên kết.
Giữa hợp tác xã, doanh nghiệp và nhà nông đã tạo ra được hiệu quả bước đầu.
Cho kinh tế hợp tác xã, phù hợp với tinh thần của hợp tác xã kiểu mới.
Không phải dậy từ 2 giờ sáng ra đồng làm ruộng.
Cũng không phải vất vả lo nghĩ năm nay lúa có được mùa hay không.
Từ 2 năm nay, bà Sắc đã cho doanh nghiệp thuê 6.
Sào ruộng của nhà mình để chuyển đổi sang trồng dưa lưới công nghệ cao.
Sau hai vụ, năng suất thu được gấp nhiều lần so với trồng lúa.
Bây giờ sang quy trình trồng dưa này thì nó nhẹ nhàng hơn.
Mà nó không vất vả, không phải dậy thức khuya dậy sớm.
Mà năng suất thì nó cao hơn.
Theo sự giới thiệu của hợp tác xã, doanh nghiệp tham gia thuê đất của dân.
Giúp nông dân quy hoạch sản xuất, chuẩn bị sẵn đầu ra.
Nên nông sản không lo bị ế hay mất giá như những năm trước.
Hợp tác xã sẽ là cầu nối giữa doanh nghiệp và người nông dân.
Doanh nghiệp sẽ là người mang lại cái nguồn lợi đối với người nông dân.
Là trực tiếp đưa cái sản phẩm này là cái đầu ra cho các siêu thị.
Trong điều kiện hoạt động ngày càng khó khăn theo cơ chế thị trường.
Ruộng đất thu hẹp nhường chỗ cho công nghiệp dịch vụ đô thị.
Hợp tác xã Đan Phượng đã tích tụ dụng đất.
Giao đất cho hộ sản xuất kinh doanh hiệu quả.
ước tính đến cuối năm hai nghìn mười chín
Thành viên trong hợp tác xã Đan Phượng còn tạo ra nguồn vốn hơn 11 tỷ đồng.
Hỗ trợ các thành viên trong hợp tác xã kinh doanh theo hình thức hưởng tỷ lệ phần trăm góp vốn.
Giai đoạn hiện nay không chỉ dừng lại ở đó.
Mà hợp tác xã tiếp tục thực hiện đến cái việc tích tụ ruộng đất tập trung.
Thu gom đất của người dân và giao lại cho một hộ có đủ năng lực.
Có điều kiện sản xuất.
Thì mới sản xuất hàng hóa để áp dụng những cái tiến bộ khoa học công nghệ.
Đem lại giá trị hiệu quả trên đơn vị diện tích.
Sản xuất ra những sản phẩm mà thị trường cần.
Hướng là giờ hợp tác xã lập ra để mà đi chờ đợi các cái chính sách của nhà nước mà không có chủ động, không có tự lực, không có vươn lên. Kinh nghiệm là nếu mà nhà nước mà hỗ trợ mà không có đúng định hướng thị trường thì không thành công được, báo cáo chị. Nghị quyết số 13 của Trung ương về kinh tế tập thể đã nêu.
Hiệu quả quan trọng nhất của hợp tác xã kiểu mới.
Là phải hỗ trợ phát triển.
Kinh tế hộ gia đình.
Sáu xào ruộng nhà bà Sắc chuyển đổi trồng được 4.300 gốc dưa lưới.
Giá bán trung bình là 50 đồng một cân.
Chỉ một tháng nữa, bà có thể thu hoạch cho thị trường Tết Nguyên đán.
Tham gia hợp tác xã kiểu mới.
Bà không còn canh cánh lo miếng cơm như trước.
Trong phần tin quốc tế.
Mỹ hỗ trợ người dân sử dụng phương tiện xanh.
Triển lãm trưng bày công nghệ của Triều Tiên. Tổng thống Brazil vừa cảnh báo tình trạng dầu loang trong suốt 3 tháng qua ở hơn 200 bãi biển của nước này chưa phải đã là điều tồi tệ nhất.
Và tình hình có thể sẽ còn nghiêm trọng hơn do hiện không rõ có thêm dầu bị rò rỉ hay không.
Hiện tại, Brazil cũng chưa thể xác định được thiệt hại về kinh tế và môi trường do sự cố này gây ra.
Trong một tuyên bố.
Tổng thống Brazil Bolsonaro cho biết.
Khối lượng dầu loang mà nước này thu vớt được cho đến nay.
Mới chỉ chiếm một phần nhỏ trong tổng lượng dầu bị rò rỉ ra các vùng biển của Brazil.
Nhưng điều đáng quan ngại là Brazil vẫn chưa xác định được nguồn gốc dầu bị rò rỉ.
Cũng như liệu có thêm dầu loang ra các bãi biển của Brazil hay không.
Những dải dầu loang bắt đầu xuất hiện vào đầu tháng 9 vừa qua.
Và kéo dài tới 2.000 km dọc theo bờ biển các bang đông bắc của Brazil.
Hiện Brazil mới thu vớt được 2.000 tấn dầu cặn.
Đồng thời nỗ lực cứu những con chim và rùa biển bị mắc kẹt trong lớp dầu dày đặc.
Tình trạng này cũng đã khiến 67 động vật biển chết, trong đó có 11 con rùa.
Các chuyên gia cảnh báo dầu loang trên biển có thể sẽ bị nước biển đẩy đến cả các khu vực phía đông nam Brazil.
Mới đây, Thượng nghị sĩ Mỹ Chuck Schumer vừa đề xuất một kế hoạch trị giá 454 tỷ đô la Mỹ trong vòng 10 năm giúp cho Mỹ hạn chế các phương tiện sử dụng xăng. Đây là
trong vòng mười năm giúp cho mỹ hạn chế các phương tiện sử dụng xăng
đây là thông tin vui cho những người dân mỹ muốn sử dụng các phương tiện
Xuống đường kêu gọi chấm dứt tình trạng sát hại phụ nữ và bất bình đẳng giới.
Triển lãm này có sự tham gia của các bộ liên quan và các viện nghiên cứu quốc gia.
Giới thiệu những sản phẩm công nghệ thông tin của mình.
Trong đó có cả robot đá bóng, thiết bị chụp chuyển động ba chiều và công nghệ nhận diện khuôn mặt.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.